Thưa quý vị, tối qua theo giờ địa phương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã rời thành phố Santiago de Cuba, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Cuba.
Chuyến thăm để lại những tình cảm sâu đậm, là minh chứng sống động của mối quan hệ đặc biệt.
Giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam, Cuba.
Trở lại Cuba trên cương vị Tổng Bí thư, chuyến thăm của người lãnh đạo cao nhất Đảng Cộng sản Việt Nam.
Là biểu hiện sinh động tình cảm đoàn kết, hữu nghị trước sau như một của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Với Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba.
Đây cũng là dịp để lãnh đạo hai nước trao đổi, thống nhất phương hướng và biện pháp.
Nhằm đưa quan hệ hai nước phát triển lên tầm cao mới trong quan hệ phát triển mới ở cả hai nước.
Trải qua 58 năm, dù tình hình thế giới có nhiều biến động, thăng trầm.
Song mối quan hệ anh em Việt Nam Cuba ngày càng được củng cố và gắn bó khăng khít trên nhiều lĩnh vực.
Mối quan hệ anh em mẫu mực, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, đoàn kết thủy chung.
Được vun đắp phát triển bởi không chỉ hai đảng, nhà nước, chính phủ mà còn cả toàn thể nhân dân hai nước.
Được coi là những nhân tố bảo đảm thành công đối với sự nghiệp cách mạng.
Và công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở mỗi nước.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng diễn ra vào đúng thời điểm.
In dấu kỷ niệm 45 năm Fidel thăm Việt Nam.
Bất chấp hiểm nguy trong bối cảnh chiến trường miền Nam còn rất ác liệt, Fidel đã đến.
Giải phóng miền Nam Việt Nam thuộc tỉnh Quảng Trị.
Chuyến thăm đã trở thành biểu tượng của quan hệ Việt Nam Cuba thủy chung, trong sáng.
Của phong trào quốc tế rộng lớn đoàn kết và ủng hộ Việt Nam.
Trong những năm gần đây, quan hệ chính trị Việt Nam Cuba ngày càng gắn bó mật thiết và tin cậy lẫn nhau.
Tạo nền tảng vững chắc để hai bên mở rộng quan hệ trong các lĩnh vực khác.
Các cơ chế hợp tác song phương như Ủy ban Liên Chính phủ, hội thảo lý luận giữa hai đảng.
Tham khảo chính trị giữa hai bộ ngoại giao, đối thoại quốc phòng giữa hai bộ quốc phòng.
Được duy trì thường xuyên và hoạt động ngày càng hiệu quả.
Quan hệ kinh tế, thương mại giữa hai nước được quan tâm, phát triển.
Thông qua các chương trình, dự án hợp tác và đầu tư.
Việt Nam là một trong 10 nước dẫn đầu và đứng thứ hai ở châu Á về trao đổi thương mại với Cuba.
Vào thời điểm Cuba đang trong quá trình chuyển giao thế hệ lãnh đạo lịch sử.
Tại các cuộc hội đàm, hội kiến, lãnh đạo hai nước đều khẳng định mối quan hệ đặc biệt Cuba Việt Nam.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh tụ Fidel Castro dày công vun đắp, là tài sản vô giá của hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước cần được giữ gìn, bảo vệ, vun đắp và truyền lại cho các thế hệ mai sau.
Lãnh đạo hai nước nhất trí tăng cường trao đổi, tiếp xúc cấp cao, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả các cơ chế hợp tác, thực hiện tốt các thỏa thuận đã ký kết.
Đẩy mạnh trao đổi kinh nghiệm trên tất cả các lĩnh vực, nhất là về lãnh đạo.
Quản lý, phát triển kinh tế xã hội và xây dựng Đảng.
Hai bên nhất trí tập trung thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục thế hệ trẻ.
Tiếp tục hợp tác chặt chẽ về quốc phòng, an ninh và đối ngoại.
Tích cực phối hợp và ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn đa phương.
Đẩy mạnh giao lưu nhân dân, giáo dục thế hệ trẻ hai nước.
Tiếp tục hợp tác chặt chẽ, cùng nỗ lực sáng tạo, tìm tòi các giải pháp phù hợp với tình hình thực tế mỗi nước.
Để đưa quan hệ kinh tế hai nước đạt bước tiến triển tích cực, thiết thực, hiệu quả hơn nữa.
Tương xứng với quan hệ chính trị và tiềm năng hợp tác của hai đất nước.
Đến với Cuba, chúng tôi cảm thấy như đang ở chính ngôi nhà của mình.
Ở chính tổ quốc mình, giữa những người đồng chí, những người anh em thân thiết.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nói với những người bạn Cuba như vậy.
Ở công viên Hòa Bình, nơi có tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ở trường Võ Thị Thắng hay ở các cuộc gặp gỡ với các giảng viên, sinh viên.
Đại học La Havana, ở cuộc gặp gỡ với thế hệ trẻ hai nước.
Bất cứ nơi đâu cũng là tình cảm đặc biệt dành cho Việt Nam.
Việt Nam Cuba, đó là một tình bạn lớn, được thử thách và vun đắp qua thời gian.
Đó còn là biểu tượng của một tình cảm quốc tế mẫu mực, trong sáng và thủy chung.
Việt Nam, Cuba cách xa nhau hàng vạn dặm, nhưng lòng dân hai nước gần gũi như anh em một nhà.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã cảm nhận từ sâu thẳm trái tim mình về một người anh em Cuba.
Luôn hướng về Việt Nam dù cách xa nửa vòng trái đất.
Tương lai thuộc về thế hệ trẻ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đặt trọn niềm tin yêu và gửi gắm.
Ở các bạn trẻ, sứ mệnh lịch sử lớn lao là kế tục trung thành.
Xứng đáng sự nghiệp cách mạng của các thế hệ đi trước.
Bồi đắp lý tưởng cách mạng, luôn cố gắng học hỏi, lao động sáng tạo và công hiến.
Gìn giữ tình hữu nghị như một tài sản quý báu của hai dân tộc.
Chặng dừng chân cuối của chuyến đi trong hành trình trở về đất nước là Santiago de Cuba.
Quê hương của Chủ tịch Fidel Castro.
Fidel Castro, ông đã đi rất xa, nhưng hình ảnh người đồng chí.
Người bạn lớn của nhân dân Việt Nam vẫn ở lại.
Fidel và những nhà cách mạng Cuba đã xây đắp nên biểu tượng bất khuất của hòn đảo vùng biển Caribe.
Fidel và Cuba đã ở bên Việt Nam những lúc khó khăn nhất.
Và chính ông đã cùng dân tộc mình gần trọn 6 thập kỷ qua.
Cùng Việt Nam xây đắp nên một tình bằng hữu vô giá.